Nhân kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Ban liên lạc những người kháng chiến tỉnh Gia Lai đã tổ chức phiên chợ chiến khu xưa.
Đây là hoạt động nhằm tạo điều kiện cho các cựu chiến binh được gặp gỡ.
Ôn lại những năm tháng gian khó nhưng hào hùng của dân tộc.
Đồng thời giáo dục truyền thống cách mạng, đạo lý uống nước nhớ nguồn cho thế hệ trẻ mai sau.
Những cựu chiến binh mái tóc đã nhuốm màu thời gian.
Bồi hồi bên những món ăn mang đầy hoài niệm về một thời gian khó nhưng hào hùng.
Vang lên trong không gian đó là những ca khúc của một thời xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước.
Là những câu chuyện về đồng đội, người còn, người mất.
Trong chiến khu là ác liệt, bom đạn, nhưng mà bộ đội vẫn sống và chiến đấu với hình thức là cơm vắt, ăn từng lá sung lá vả, ăn từng khoai lang, củ mì nướng, ăn từng lá rau rừng. Đó là một cái hiện tượng để cho cái lớp trẻ sau này thấy được ông cha ta đi trước rất là gian khổ ác liệt.
Đây là lần thứ hai phiên chợ chiến khu xưa được tổ chức tại tỉnh Gia Lai.
Nhiều vật dụng sinh hoạt thời chiến và những món ăn đặc trưng đã được ban tổ chức dày công tìm kiếm.
Siêu tập nhằm tái hiện thành công không gian của phiên chợ xưa.
Chúng tôi làm như vậy thì cũng nhằm cái mục đích là để thế hệ hôm nay.
Thế hệ trẻ và những người không có cơ hội, không có thời gian tham gia hoạt động kháng chiến này.
Cũng thấy rằng là ông cha của mình đã có một cái thời khó khăn gian khổ ở trong rừng.
Ở trong hậu cứ ác liệt, chết chóc như thế nhưng mà vẫn là vất vả như thế.
Nhưng mà vẫn có những cái bữa ăn mặc dù đạm bạc nhưng mà đủ nuôi sống với nhau.
Và từ đấy làm nên những cái kỳ tích góp phần cùng với cả nước.
Ở Gia Lai này góp phần cùng với cả nước là.
Hoàn thành cái nhiệm vụ giải phóng miền Nam và thống nhất đất nước.
Phiên chợ là nơi để nhớ về một thời gian khó nhưng hừng hực nhiệt huyết trong công cuộc kháng chiến cứu nước.
Không những thế, đây còn là cách truyền tải thông điệp cho thế hệ trẻ hiểu rõ hơn.
Và biết trân trọng những giá trị của nền độc lập dân tộc như ngày hôm nay.
Hướng về với cội nguồn, tiếp bước cha ông xây dựng đất nước phồn vinh, giàu mạnh.